Thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Thời gian qua, Đảng bộ Yên Bái đã chú trọng bố trí cán bộ chủ chốt không phải là người địa phương.
Hiện thành phố có 13 trên 17 phường, xã bí thư không phải là người địa phương và 14 trên 17 phường, xã chủ tịch Ủy ban nhân dân không phải là người sở tại.
Năm 2016, đồng chí Nguyễn Xuân Chiến, cán bộ thành phố được luân chuyển về làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Phúc Lộc, thành phố Yên Bái.
Việc không phải là người địa phương đã giúp đồng chí mạnh dạn, thoải mái hơn trong công tác.
Nên đã tạo ra được nhiều chuyển biến tích cực trong phát triển kinh tế.
Xã hội ở địa phương.

năm hai nghìn mười sáu đồng chí nguyễn xuân chiến đã tạo ra một cấp ủy và đảng bộ xã
và đồng chí nguyễn xuân chiến đã tạo ra một cấp ủy và đảng bộ xã
Năm 2018, xã Phúc Lộc về đích xã nông thôn mới.
Đặc biệt, hai năm 2017, 2018, thu ngân sách của xã vượt 200%, đời sống nhân dân được nâng lên đáng kể.
Xã vinh dự liên tiếp được nhận cờ là đơn vị xuất sắc dẫn đầu thi đua của thành phố.
Bản thân tôi thì trước đây cũng được đào tạo qua ngành quản lý đất đai.
Và cũng đã có nhiều năm công tác trong lĩnh vực quản lý đất đai.
Do vậy mà khi về địa phương thì Phúc Lộc thì cũng đang.
Trong cái giai đoạn mà phát triển nhiều dự án trọng điểm của trung ương, của tỉnh.
Được đầu tư vào.
Qua đó thì cũng có thời gian, điều kiện cũng như những kinh nghiệm đúc rút.
Từ những cái việc tiếp cận công việc tại cơ sở với những người dân.
Cũng nắm bắt được những cái tâm tư nguyện vọng của người dân trong thực hiện cái công tác giải phóng mặt bằng.
Việc triển khai bố trí cán bộ chủ chốt không là người địa phương của thành phố trong thời gian qua.
Có phần là để ngăn chặn, đẩy lùi những tiêu cực trong công tác cán bộ.
Và đã có những tín hiệu tích cực.
Các đồng chí bí thư cấp ủy không phải là người địa phương.
Thì đây là một cái chủ trương rất là hợp với lại các đồng chí đảng viên và cũng như nhân dân.
Mong muốn để các đồng chí đó chúng ta tránh cái tình trạng người địa phương.
Mang tính chất có khi cục bộ địa phương hoặc là những cái vấn đề gì khác.
Làm ảnh hưởng đến cái công tác và cái trách nhiệm.
Là cán bộ không phải là người địa phương thì trước hết thì tôi thấy.
Trong quá trình lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Thì không vướng mắc vào đến cái vấn đề tình cảm họ hàng anh em.
Thế và để triển khai nhiệm vụ thì được mọi cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Thì cũng rất là đồng tình ủng hộ.
Đặc biệt là đối với những cán bộ mà được cấp trên điều động về làm việc.
Với tinh thần trách nhiệm cao và tâm huyết với lại địa phương.
Thì được cán bộ đảng viên và nhân dân cũng rất là đồng tình ủng hộ.
việc triển khai nhiệm vụ của các đồng chí đảng viên và nhân dân
Đề án chuyên biệt nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Hệ thống chính trị từ nhiệm kỳ trước đã góp phần quan trọng thực hiện.
Chủ trương bố trí cán bộ không phải là người địa phương của thành phố hiện nay.
Trong đó điển hình là công tác quy hoạch cán bộ lãnh đạo quản lý nhiệm kỳ.
Và 2015 2020 theo hướng luân chuyển cán bộ, công chức.
Từ thành phố về các xã phường, từ các xã phường với nhau.
Hoặc chuyển lên thành phố gắn với việc đào tạo, rèn luyện, thử thách cán bộ.
Nhờ đó, Thành ủy Yên Bái đã xây dựng được đội ngũ cán bộ chủ chốt.
Không phải là người địa phương có năng lực, phẩm chất đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới.
Đối với cán bộ không phải là người địa phương thì chủ trương từ rất sớm.
Của thành phố thì đều là chuẩn hóa cán bộ và đến nay tất cả cán bộ lãnh đạo.
Chủ chốt của các phường xã của thành phố đều đã được chuẩn hóa, đều trình độ.
Từ đại học trở lên và đều có năng lực thực tiễn.
Với những kết quả đã đạt được, Thành ủy Yên Bái khẳng định sẽ bố trí 100.
Cán bộ chủ chốt không là người địa phương ở 17 trên 17 xã phường của thành.